Những ngày vừa qua, người dân thủ đô Hà Nội liên tục hứng chịu những ngày nắng nóng gay gắt.
Dự báo trong 4 ngày tới, Hà Nội còn tiếp tục nắng nóng.
Người dân thủ đô cần phải lưu ý các biện pháp để bảo vệ sức khỏe.
Trong hôm nay 20 tháng 6, nhiệt độ cao nhất ghi được trong các lều khí tượng.
Tại khu vực thành phố Hà Nội là từ 35 đến 36,6 độ C.
Tuy nhiên, do hiệu ứng đô thị, khí thải từ hệ thống điều hòa nhiệt độ.
Phương tiện giao thông và tỏa nhiệt từ các tòa nhà bê tông, mặt đường nhựa.
Nên nhiệt độ thực tế trên các tuyến phố nội thành đạt mức từ 37 đến 39 độ C.
Cơ quan khí tượng thủy văn cảnh báo đợt nắng nóng này tại Hà Nội còn kéo dài đến hết ngày 24 tháng 6.
với nhiệt độ cao nhất từ 36 đến 39 độ C.
Trong những ngày xảy ra nắng nóng, chỉ số tia UV tại thành phố đạt giá trị từ 7 đến 9.
Là mức gây hại rất cao cho da và mắt.